Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, mặc dù tình hình mưa bão diễn biến phức tạp.
Nhưng 9 tháng vừa qua, ngư trường thuận lợi trong vụ cá Bắc, vụ cá Nam.
Khai thác thủy sản trên biển theo mô hình tổ, đội đã đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Sản lượng khai thác 9 tháng ước đạt hơn 2.630 tấn, tăng 5,1% so với cùng kỳ năm trước.
Sản lượng nuôi trồng 9 tháng đạt hơn 2.800 tấn, tăng 6.
Kim ngạch xuất khẩu thủy sản đạt 6 tỷ đô la Mỹ, dự kiến cả năm 2017 đạt 8 tỷ đô la Mỹ.
Hoa Kỳ, Nhật Bản, Trung Quốc và Hàn Quốc là bốn thị trường nhập khẩu hàng đầu của thủy sản Việt Nam.
Trong 8 tháng đầu năm 2017, chiếm 55,5 tổng giá trị xuất khẩu thủy sản.
Trong 8 tháng đầu năm 2017, các thị trường có giá trị xuất khẩu thủy sản tăng mạnh là Trung Quốc, Hà Lan, Anh, Hàn Quốc, Nhật Bản và Canada.